Chỉ còn ít ngày nữa là sẽ chính thức bước vào năm học mới 2018-2019. Mọi công tác chuẩn bị cơ bản đã hoàn tất. Nhưng đối với các thầy cô giáo ở vùng cao của Lào Cai vẫn còn một nhiệm vụ đặc biệt là vận động học sinh tới lớp.
Để hiểu thêm về những khó khăn của các thầy cô công tác tại xã Nậm Chảy, huyện Văn Bàn, tỉnh Lào Cai khi vận động học sinh tới trường, mời quý vị theo dõi những hình ảnh sau đây.
Mới học lớp 7 nhưng Vù Thị Tư đã trở thành trụ cột trong gia đình bởi bố mất sớm, mẹ đi làm ăn xa. Tư vừa chăm sóc bà nội đã ngoài 90, vừa lo cho hai em nhỏ.
Mặc dù đã quen với sự vất vả, nhưng chị em Tư không khỏi chạnh lòng khi năm học mới đã cận kề.